Tại trụ sở cơ quan Bộ Khoa học và Công nghệ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Thường trực Tiểu ban Văn kiện đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của khoa học và công nghệ đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Cũng trong buổi làm việc, nhiều ý kiến trao đổi của các thành viên trong đoàn công tác đã được Ban Cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp thu để hoàn chỉnh các văn bản sau này.